Trước tình trạng khai thác cát trên vùng hạ lưu sông Đà.
Ubnd tỉnh đã chỉ đạo thành lập tổ liên ngành tiến hành kiểm tra.
Và báo cáo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đến ngày 22 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã họp với các sở ngành chức năng.
Và các huyện, thành phố đánh giá công tác quản lý việc khai thác cát sỏi trên địa bàn tỉnh.
Trong cuộc họp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình quyết định tạm dừng khai thác cát sỏi.
Ở vùng hạ lưu sông Đà từ ngày 22 tháng 5 đến hết ngày mười tháng 6 năm 2015.
Đối với hai doanh nghiệp là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Hùng Yến.
Và công ty cổ phần khai khoáng Sahara.
Các tàu khai thác và vận chuyển khác phải di chuyển ra khỏi khu vực mỏ khai thác.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình yêu cầu Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường chủ trì.
Cùng với lãnh đạo các ngành xác lập hồ sơ vi phạm của hai doanh nghiệp.
Đồng thời tổ chức đối thoại với nhân dân và tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh giải quyết rứt điểm tình trạng trên.
Trong cuộc họp sáng nay với nhân dân hai xã tại Ủy ban nhân dân xã Hợp Thịnh.
Trong kiến nghị của nhân dân có 13 nội dung như nhân dân được tham gia cùng với tổ liên ngành của tỉnh.
Giám sát đối với hai công ty khai thác cát, đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trực tiếp đối thoại với nhân dân.
Và quyết định về hoạt động khai thác cát trên địa bàn.
Đoàn công tác liên ngành của tỉnh Hòa Bình đã tiếp thu ý kiến của người dân hai xã, lập biên bản cuộc họp.
Để báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giải quyết trước ngày 10 tháng 6 năm 2017 để người dân yên tâm lao động sản xuất.